Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định về tổ chức Tổng điều tra kinh tế năm 2021.
Theo quyết định, tiến hành tổng điều tra kinh tế năm 2021 trên phạm vi cả nước.
Nhằm thu thập thông tin cơ bản về các đơn vị sản xuất kinh doanh, hoạt động sự nghiệp, đảng, đoàn thể.
Hiệp hội, chi nhánh văn phòng đại diện của doanh nghiệp, tổ chức phi chính phủ nước ngoài tại Việt Nam.
Cơ sở sản xuất kinh doanh cá thể phi nông lâm thủy sản, cơ sở tôn giáo tín ngưỡng.
Nhằm phục vụ việc đánh giá toàn diện thực trạng và xu hướng phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Làm cơ sở đánh giá tình hình, xây dựng kế hoạch chính sách phát triển kinh tế xã hội của Đảng và Nhà nước.